Thưa quý vị, nỗ lực tìm kiếm giải pháp tháo gỡ xung đột Israel và Hamas của cộng đồng quốc tế tiếp tục thất bại.
Khi ngày 20 tháng 2, Mỹ một lần nữa bỏ phiếu phủ quyết dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đây là lần phủ quyết thứ ba của Mỹ đối với các dự thảo nghị quyết của Liên Hợp Quốc kể từ khi xung đột bùng phát hồi tháng 10 năm ngoái.
Trong phiên bỏ phiếu dự thảo nghị quyết do Algeria soạn thảo hôm 20 tháng 2, đã có 13 thành viên Hội đồng Bảo an bỏ phiếu ủng hộ, chỉ có Mỹ phản đối và Anh bỏ phiếu trắng.
Dự thảo đưa ra hai yêu cầu riêng biệt là một lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức và thả tất cả các con tin ngay lập tức và vô điều kiện.
Đại sứ Algeria tại Liên Hợp Quốc Alma Bendiama cho rằng việc bỏ phiếu chống lại nghị quyết hàm ý ủng hộ bạo lực tàn bạo và hình phạt tập thể đối với người dân Palestine.
Trong khi đó, phía Mỹ cho rằng dự thảo nghị quyết có thể.
Gây nguy hiểm cho các cuộc đàm phán giữa Mỹ, Ai Cập, Israel và Qatar để tạm dừng xung đột và trả tự do cho các con tin đang bị giam giữ.
Mỹ cũng cho biết, nước này đang chuẩn bị đề xuất dự thảo lần thứ hai, trong đó nhấn mạnh sự ủng hộ đối với lệnh ngừng bắn tạm thời ở Gaza.
Ngay khi có thể đổi lại việc trả tự do cho tất cả con tin và kêu gọi dỡ bỏ mọi rào cản đối với việc cung cấp hỗ trợ nhân đạo trên quy mô lớn.
Tuần sau cuộc xung đột giữa Israel và Hamas ở dải Gaza, các cơ quan của Liên Hợp Quốc cảnh báo.
Thực phẩm và nước sạch đã trở nên cực kỳ khan hiếm trên vùng đất này, đồng thời nói thêm rằng hầu như tất cả trẻ em tại đây đều mắc các bệnh truyền nhiễm.
Theo đánh giá chung của UNICEF, ít nhất 90% trẻ em dưới 5 tuổi ở Gaza bị ảnh hưởng bởi một hoặc nhiều bệnh truyền nhiễm.
Đã bị tiêu chảy trong 2 tuần trước khi công tác đánh giá được triển khai, đánh dấu mức tăng gấp 23 lần so với thời điểm năm 2022.
Đói ăn và tinh thần hoảng loạn khiến trẻ em dễ bị bệnh và không thể hấp.
Thụ chất dinh dưỡng, dẫn tới những thực trạng nguy hiểm và đau lòng đang diễn ra.
Giờ chẳng có gì để ăn, chúng cháu phải ăn đậu thay vì thịt cá, gà như trước đây.
Bây giờ chúng cháu sống dựa vào thức ăn đóng hộp. Trước thì được ăn no, ngủ ngon, còn giờ chúng cháu phải đi ngủ với bụng đói.
Những thứ mà chúng tôi thường ăn giờ chẳng còn gì. Bọn trẻ con khóc vì đói suốt ngày và tôi không có cách nào để dỗ chúng.
Cuộc sống giờ thực sự rất khó khăn và càng ngày càng khốn đốn.
Nếu cứ thế này, chắc chúng tôi khó mà tồn tại.
Theo đánh giá ở miền nam Gaza, hiện 5% trẻ em dưới 2 tuổi bị suy dinh dưỡng nặng.
Trong khi đó, trước khi chiến tranh xảy ra, chỉ có 0,8% trẻ em dưới 5 tuổi ở Gaza bị coi là suy dinh dưỡng trầm trọng.
Đây là tốc độ suy giảm dinh dưỡng dân số trong 3 tháng nhanh chưa từng thấy.
Chúng cháu cảm thấy yếu hơn và ngày càng gầy đi. Cuộc sống đang bị chiến tranh phá.

Trong một diễn biến liên quan, Chương trình Lương thực Thế giới WFP thông báo đã tạm dừng phân bổ hàng viện trợ đến phía bắc Gaza.
Sau khi một đoàn xe chở hàng viện trợ nhân đạo của cơ quan này đối mặt với tình trạng cướp bóc và giao tranh.
WFP cho biết, các nhân viên cứu trợ đã chứng kiến sự tuyệt vọng chưa từng thấy của người dân dải Gaza.
Tuy nhiên, cơ quan này buộc phải tạm ngừng hoạt động viện trợ nhân đạo cho đến khi tình hình an ninh được đảm bảo.
Các cơ quan an ninh của Anh, Mỹ, cơ quan cảnh sát Liên minh châu Âu.
Europol cùng các cơ quan cảnh sát quốc tế khác đã phối hợp thực hiện chiến dịch truy tìm và đánh sập mạng lưới tội phạm mạng Lockbit.
Chuyên thực hiện các cuộc tấn công bằng mã độc, giành quyền kiểm soát dữ liệu để tống tiền. The globe. In addition to disrupting
Trên trang web của Lockbit đăng dòng thông báo nêu rõ, trang web hiện do Cơ quan Phòng chống tội phạm quốc gia Anh NCA kiểm soát.
Phối hợp với Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI và các lực lượng hành pháp quốc tế.
Người phát ngôn NCA xác nhận trong một chiến dịch vẫn đang được thực hiện, cơ quan này đã can thiệp chặn hoạt động của Lockbit.
Trong số các cơ quan cảnh sát tham gia chiến dịch có các lực lượng từ Pháp, Nhật Bản, Thụy Sĩ, Canada, Australia, Thụy Điển, Hà Lan, Phần Lan và Đức.
Tuy nhiên, truyền thông Anh đưa tin, Lockbit tung tin nhắn trên ứng dụng nhắn tin mã hóa thông báo vẫn còn máy chủ dự phòng chưa bị lực lượng hành pháp phát hiện.
Mạng lưới Lockbit đã tấn công một số tổ chức lớn nhất thế giới trong vài tháng gần đây.
Chủ yếu là đánh cắp dữ liệu nhạy cảm và đe dọa công khai các dữ liệu nếu không được trả tiền chuộc.
Lobby kết nối các nhóm tội phạm mạng để cùng thực hiện các cuộc tấn công bằng các công cụ do mạng lưới này phát triển.
Các lãnh đạo Hạ viện Mỹ ngày 20 tháng 2 cho biết cơ quan lập pháp này sẽ thành lập lực lượng chuyên trách lưỡng đảng.
Nhằm nghiên cứu những quy định có thể giải quyết mối lo ngại về trí tuệ nhân tạo AI.
Trong một tuyên bố, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson và lãnh đạo Đảng Dân Chủ tại Hạ viện Hakeem Jeffries nói rõ.
Lực lượng chuyên trách trên sẽ chịu trách nhiệm thực hiện một báo cáo mang tính toàn diện.
Đồng thời xem xét các biện pháp phù hợp nhằm bảo vệ an ninh quốc gia trước các mối đe dọa hiện tại và đang nổi của AI.
Lực lượng chuyên trách này sẽ gồm 24 thành viên do hạ nghị sĩ Đảng Cộng hòa Jay Obernote và hạ nghị sĩ Đảng Dân Chủ Ted Lieu cùng đứng đầu.
Trong năm ngoái, Quốc hội Mỹ đã nỗ lực thông qua các quy định nhằm giải quyết vấn đề về AI, song không thành.
Lãnh đạo hai chính đảng lớn ở Pakistan là Liên đoàn Hồi giáo Pakistan Nawaz PMLN.
Và Đảng Nhân dân Pakistan PPP thông báo đã nhất trí thành lập một chính phủ liên minh ở quốc gia Trung Nam Á.
Chủ tịch Liên đoàn Hồi giáo Pakistan, cựu Thủ tướng Shahbaz Sharif cho biết.
Hai đảng đã nhất trí về một công thức chia sẻ quyền lực sau khi hội đủ số ghế cần thiết tại Quốc hội để thành lập chính phủ.
Cụ thể, hai bên đã nhất trí rằng ông Sharif sẽ là ứng cử viên chung của hai đảng này cho vị trí thủ tướng.
Trong khi đồng chủ tịch Đảng Nhân dân Pakistan PPP Asif Ali Zardari sẽ là ứng cử viên chung cho vị trí tổng thống.
Ông Sharif cũng cho rằng chính phủ liên minh mới của Pakistan sẽ đối mặt với nhiều thách thức.
Và cần phải phối hợp để cùng nhau đưa đất nước vượt qua các cuộc khủng hoảng tiếp diễn hiện nay.
Về phần mình, Chủ tịch Đảng Nhân dân Pakistan Bilawal Bhutto Zardari cho biết.
Chi tiết về kế hoạch liên minh sẽ được thông báo trong vài ngày tới.
Ông cũng nhận định tin tức liên minh chính trị giữa hai đảng sẽ dẫn đến phản hồi tích cực từ các thị trường.
Và mang lại sự ổn định cho đất nước.
Trong khi tại Hàn Quốc, ngành y tế quốc gia này đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng thực sự với nhân lực.
Thì các bác sĩ tại nước này đã đồng loạt nộp đơn thôi việc để phản đối kế hoạch của chính phủ.
Nhằm tăng chi tiêu tuyển sinh vào các trường y.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol đã tiến hành họp nội các vào chiều ngày 20 tháng 2.
Sau khi một nửa trong số 13.000 bác sĩ nội trú đồng loạt nộp đơn thôi việc.
Ông đã phải kêu gọi các bác sĩ trẻ dừng hành động này.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ vận hành hệ thống khám.
Điều trị khẩn cấp để giảm thiểu sự gián đoạn của dịch vụ y tế do cuộc đình công này.
Tuy nhiên, một số bệnh viện lớn đã phải thay đổi lịch phẫu thuật và lịch hẹn với bệnh nhân.
Hàn Quốc dự kiến bổ sung 2.000 chỉ tiêu tuyển sinh ngành y trên phạm vi toàn quốc từ năm học tới.
Từ mức 3.058 suất hiện tại.
Seoul cho rằng việc tăng chỉ tiêu tuyển sinh ngành y là cần thiết để giải quyết tình trạng thiếu bác sĩ.
Đặc biệt ở vùng nông thôn.
Tuy nhiên, các bác sĩ lập luận tình trạng thiếu bác sĩ không xảy ra trên toàn ngành.
Mà chỉ giới hạn ở những chuyên khoa cụ thể như cấp cứu.
Họ cho rằng chính phủ đang phớt lờ vấn đề khiến những khoa đó trở nên kém hấp dẫn.
Điều kiện làm việc khắc nghiệt và lương thấp cho thực tập sinh và bác sĩ nội trú.
Thưa quý vị.
Không cần phải mất công di chuyển, cũng không cần phải bỏ nhiều tiền ra để mua vé.
Người dân ở thung lũng Loire miền trung nước Pháp vẫn có cơ hội được thưởng thức những bộ phim mới nhất.
Ngay tại thị trấn của mình nhờ mô hình rạp chiếu phim di động.
Được duy trì hàng chục năm qua, rạp chiếu phim này đã và đang mang đến nhiều trải nghiệm văn hóa.
Tới các vùng ngoại ô, góp phần tạo nên sự gắn kết trong cộng đồng dân cư tại mỗi điểm dừng.
Và câu chuyện này sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
giạp chiếu lần này là một bộ phim hoạt hình dành cho trẻ em
Di động. Rạp chiếu có sức chứa 100 khán giả dù chỉ có một mình anh vận hành. Tôi vừa đóng vai trò lái xe, vừa là người chiếu phim phục vụ khán giả trong buổi chiếu và dọn dẹp nữa. Tôi làm tất cả mọi việc.
Suất chiếu lần này là một bộ phim hoạt hình dành cho trẻ em.
Gia đình các em cảm thấy rất hài lòng khi rạp chiếu phim di động giúp nâng cao văn hóa cho các em.
Thật tuyệt vời khi có rạp chiếu phim di động này.
Nhờ nó mà các bé không cần phải đi xa, không cần vào thành phố mới được xem phim.
Rạp chiếu phim di động mở ra nhiều cơ hội cho trẻ em được tiếp xúc với văn hóa phim ảnh.
Introduction to film, so to speak. L'éducation un petit peu cinématographique. Trong vùng hiện đã có 3 rạp chiếu phim di động.
Và luôn chiếu những bộ phim mới nhất.
Nhờ vậy, khán giả có thể dễ dàng thưởng thức các bộ phim mà không cần phải đi xa.
Ý tưởng ở đây là đưa điện ảnh tới những vùng người dân không có điều kiện thuận lợi về tài chính và phương tiện đi lại.
Để tới các rạp chiếu phim chính thống trong các đô thị lớn.
Vào những dịp nhất định, có cả diễn viên nổi tiếng đảm trách vai chính hoặc phụ trong bộ phim được trình chiếu.
Được mời đến để gặp gỡ và trò chuyện với khán giả.
Nhờ có mô hình này mà người dân thị trấn có dịp tiếp xúc với văn hóa đại chúng thường xuyên hơn.
Ví dụ như những người già sinh hoạt tại nhà dưỡng lão.
Giá vé vào cửa cũng vô cùng hợp lý.
Euro cho trẻ em và 6 euro 20 cent cho người lớn.
Thực tế thì giá vé không đủ chi trả cho đầu tư.
Vì mỗi rạp chiếu phim di động như vậy có giá 1,2 triệu euro.
Tuy nhiên, lãnh đạo vùng tự tin rằng khoản đầu tư này thực sự có ý nghĩa.
But the regional president thinks it's
nhưng bộ phim này không có ý nghĩa
Nếu chúng ta chỉ triển khai ý tưởng này tại các thành phố lớn.
Khoảng cách về văn hóa sẽ càng lớn.
Tạo nên cảm giác rằng chỉ một số nhóm nhất định mới có cơ hội cập nhật văn hóa.
Đó là điều chúng tôi muốn tránh.
Văn hóa nên là thứ gắn kết con người.
Đặc biệt là trong thời điểm xã hội dễ xảy ra xung đột.
Có thể nói rạp chiếu phim di động không chỉ có chức năng chiếu phim.
Mà nó còn đóng góp một phần vào văn hóa và xã hội của nước Pháp.